U gan là biểu hiện đầu tiên và thường gặp nhất của ung thư gan.
Tuy nhiên, u gan cũng có thể là lành tính và gần như không gây biến chứng.
U gan lành tính tiến triển chậm và hầu như không có biến chứng gì.
Do vậy, về cơ bản không bắt buộc phải điều trị.
Trừ khi khối u phát triển quá lớn sẽ bấm vào các mô lân cận, mạch máu và gây tổn thương.
Nếu tế bào trong khối u của gan là tế bào bình thường.
Thì khối u gan này được xem là khối u gan lành tính.
Vậy u gan có phải là ung thư gan hay không?
Mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích từ thạc sĩ, bác sĩ Ngô Văn Tị.
Khoa Ung bướu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích từ thạc sĩ bác sĩ ngô văn tị
Của xuất phát ngay tại biểu mô của gan. Nên chính vì vậy mà u gan có.

Sẽ dùng thuốc điều trị làm giảm đau hay không cho phát triển lớn hơn.
Hoặc có thể dùng phẫu thuật cắt bỏ nếu được cho phép từ bác sĩ.
Nhằm tránh ảnh hưởng đến sức khỏe và cơ quan quan trọng như là thần kinh, mạch máu.
Chủ yếu sẽ áp dụng chế độ ăn uống hợp lý để giảm bệnh nhanh hơn.
Trong trường hợp khối u có khả năng cao là u gan ác tính.
Bệnh nhân thường có một số triệu chứng như là đau bụng vùng gan.
Yếu sức, vàng da và chán ăn.
Đôi khi bệnh nhân phát hiện có khối u lớn ở hạ sườn phải.
Tuy nhiên, các dấu hiệu nhận biết không có giá trị chẩn đoán chính xác.
Khi phát hiện hoặc đang nghi ngờ mắc u gan ở bất cứ dạng nào.
Thì bạn cũng nên tiến hành khám và điều trị sớm nhất.
Đối với ung thư gan, dù hiện nay chưa có biện pháp dự phòng.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần có lối sống lành mạnh và chủ động thăm khám nếu thấy cơ thể bất thường.
Ung thư gan thì hiện nay thì cũng hiện tại cũng chưa có một cái biện pháp dự phòng cách hữu hiệu nào.
Thậm chí là sàng lọc ung thư gan cũng hiện nay cũng đang là vấn đề rất là khó.
Và dự phòng ung thư gan thì nhìn chung là làm giảm các yếu tố.
Nguy cơ làm tăng cái bệnh gan mãn tính lên thì sẽ làm giảm được các yếu tố nguy cơ liên quan đến ung thư gan.
Chúng ta nên chủ động hạn chế sử dụng rượu bia, hạn chế sử dụng các đồ uống có đường, hàm lượng đường cao.
Thậm chí là những trường hợp nếu trong gia đình mình đã có bị bệnh lý viêm gan mãn tính rồi.
Thì chủ động kiểm tra xem có bị mắc viêm gan hay chưa.
Nếu có thì nên chủ động tái khám định kỳ thường xuyên và điều trị bệnh viêm gan.